Lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Park Byung Suk và phu nhân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc thăm chính thức Việt Nam từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 4 tháng 11.
Chiều nay mùng 2 tháng 11, lễ đón chính thức Chủ tịch Quốc hội Park Byung Suk đã diễn ra trọng thể tại nhà Quốc hội.
Với sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ngay sau lễ đón, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc do Chủ tịch Quốc hội Park Byung Suk dẫn đầu.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc đã có cuộc hội đàm cởi mở.
Và đạt được một số kết quả quan trọng.
Chúc mừng ngài Park Byung Suk được Quốc hội Hàn Quốc bầu làm Chủ tịch Quốc hội khóa 21.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, Việt Nam rất coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị hợp tác với Hàn Quốc.
Và sẵn sàng cùng Hàn Quốc trao đổi, mở rộng.
Nội hàm quan hệ song phương, đưa hợp tác hai nước cũng như hai quốc hội phát triển sâu rộng trên mọi lĩnh vực.
Việt Nam cũng ủng hộ việc chính phủ hai nước thúc đẩy ký hiệp định tương trợ tư pháp trong lĩnh vực dân sự.
Thương mại nhằm bảo vệ quyền lợi chính đáng để công dân mỗi nước yên tâm sinh sống và làm việc.
Đồng thời, Việt Nam sẵn sàng làm cầu nối, thúc đẩy hợp tác nhiều mặt giữa Hàn Quốc với các nước ASEAN.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Hàn Quốc tạo điều kiện để một số hàng hóa nông sản của Việt Nam xuất khẩu sang thị trường Hàn Quốc.
Và tạo điều kiện cho khoảng 4 lao động đã trúng tuyển từ đầu năm 2020 sớm sang Hàn Quốc làm việc.
Ngài Park Byung Suk cho biết sẽ kiến nghị chính phủ Hàn Quốc tạo thuận lợi hơn nữa để nông sản.
Thủy sản Việt Nam có thể tiếp cận thị trường Hàn Quốc, cũng như sẽ xem xét có biện pháp tương ứng.
Để tiếp nhận lao động mới từ Việt Nam và mong muốn đẩy mạnh hơn nữa quy trình nhập cảnh đặc biệt giữa hai nước.
Sớm mở đường bay cho công.
Dân qua lại song song với việc duy trì phòng chống dịch bệnh covid mười chín.